Ba đối tượng liên quan đến vụ mua bán trái phép hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam. Trước đó, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Đỗ Phương Tuyền và Dương Tuấn Anh cùng chú huyện Thanh Miện.
Đang cất giấu trái phép hơn 1 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Trường Giang cũng ở huyện Thanh Miện.
Giang là người cung cấp số ma túy trên cho Tuyền và Tuấn Anh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng sáng nay đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Đức Tài, quê Hà Tĩnh, liên quan đến vụ buôn lậu động vật quý hiếm xuyên quốc gia trị giá 300 tỷ đồng.
Trước đó, lực lượng chức năng liên tục phát hiện hàng nghìn kg ngà voi và vẩy tê tê.
Trong các container nhập khẩu qua cảng Tiên Sa Đà Nẵng dưới danh nghĩa hàng hóa khác.
Sau khi điều tra, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ và khám xét nơi ở và nơi làm việc của Nguyễn Đức Tài.
Đối tượng tổ chức nhập khẩu trái phép số hàng nói trên, qua đó đã thu giữ nhiều tăng vật.
Có liên quan đến hành vi buôn bán động vật hoang dã.
Trần Minh Hậu, Bùi Văn Nghĩa, Nguyễn Anh Phú, Mai Huỳnh Anh Phú và Trần Quân Bảo.
Cùng chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, vừa bị công an thành phố Phú Quốc tạm giữ hình sự về hành vi cướp tài sản.
Không có tiền tiêu xài và muốn mua ma túy sử dụng, năm đối tượng rủ nhau mang hung khí đi cướp tài sản.
Chỉ trong 4 ngày, các đối tượng đã gây ra 3 vụ.
Quá trình khám xét, lực lượng công an đã thu giữ các phương tiện.
Mà đối tượng dùng để gây án cùng nhiều tài sản do bọn chúng cướp được.
Lừa bán số lô số đề để chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Cường, chú huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự.
Từ trình báo của người dân về việc bị lừa đảo 10 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã làm rõ.
Từ tháng 4 năm 2022, Nguyễn Văn Cường đã sử dụng tài khoản mạng xã hội đăng.
Số lô số đề chuẩn 100%, từ đó lừa đảo nhiều người, chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ một điện thoại di động và một máy tính đối tượng dùng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Cơn mưa kéo dài trong chiều nay tại thành phố Sơn La đã làm đường ngập như sông.
Nhiều phương tiện không thể di chuyển.
Ngay lập tức, lực lượng công an các cấp đã có mặt kịp thời để giúp dân.
Mưa lớn, nước đổ về nhanh, các phương tiện di chuyển tại khu vực trung tâm thành phố Sơn La.
Nhích từng mét một, lượng xe chết máy nhiều khiến cho tình hình giao thông càng khó khăn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, cảnh sát giao thông và các đội nghiệp vụ.
Đã nhanh chóng được huy động, vừa phân luồng, giải tỏa các điểm ùn tắc.
Vừa cứu hộ các phương tiện bị chết máy của người dân.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.